Tình trạng nắng nóng gai gắt kéo dài đã khiến cho toàn bộ lâm phần rừng và rừng trên các đảo của tỉnh Cà Mau khô hạn.
Gia tăng mức độ cảnh báo cháy với cấp độ cảnh báo cấp nguy hiểm.
Đến thời điểm hiện tại, trong tổng số hơn 43.000 ha diện tích lâm phần rừng tràm Cà Mau.
Đã có hơn 23.700 ha báo động cháy cấp 3, cấp có khả năng cháy cao.
Và hơn 5.570 ha báo động cháy cấp 4, cấp nguy hiểm.
Diện tích nguy cơ cháy ở cấp nguy hiểm tập trung chủ yếu trên lâm phần rừng tràm.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ, trại giam Cái Tàu, dừng.
Trên cụm đảo Hòn Khoai, vườn quốc gia U Minh Hạ.
Theo dự báo, nếu nắng nóng gay gắt tiếp tục kéo dài.
Thì diện tích rừng cảnh báo cháy cấp nguy hiểm sẽ tăng lên nhanh chóng.
Và đến đầu tháng 4 tới đây, có nhiều diện tích rừng khô hạn sẽ lên đến mức báo động cháy cấp 5.
Cấp cực kỳ nguy hiểm.
Trước cái tình hình đó thì đối với đơn vị hiện nay cũng đã bố trí xuống dưới các địa bàn trọng điểm là 7 tổ máy bơm.
Và bố trí là 16 trên 21 chốt trạm hiện nay là trực 24 trên.
Một vấn đề nữa thì cái đơn vị cũng đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức tuyên truyền 6 cuộc và có 560 lượt người tham dự và ký cam kết.
Đến thời điểm hiện nay, đơn vị cũng đã xây dựng cái quy chế phối hợp.

Cái tổ chức xây dựng lực lượng trong cái cộng đồng dân cư.
Khoảng 1.000 lực lượng khi sự cố xảy ra có thể huy động được.
Để ứng phó với khô hạn năm 2019, đến nay cơ quan chức năng cùng chính quyền địa phương.
Tại Cà Mau đã chủ động đóng các cống đập, rãnh thoát nước nhằm duy trì độ ẩm trên bề mặt đất rừng.
Có cái văn bản chỉ đạo cho các cái địa phương, các chủ rừng là tiếp tục tăng cường công tác.
Tuyên truyền vận động để cho người dân người ta nâng cao cái ý thức.
Công tác phòng cháy, cái thứ hai là thực hiện cái việc ký cam kết để các cái hộ dân ở trong rừng là ký cam kết để chấp hành các cái quy định về phòng cháy chữa cháy rừng.
Và sẵn sàng tham gia các nhiệm vụ về phòng cháy chữa cháy.
Cái thứ ba là cái giải pháp nữa là tăng cường công tác kiểm tra.
Để đảm bảo là cái gì? Là không để xảy ra cháy. Đấy là cái mục tiêu của chúng ta.
Còn nếu mà giả sử nó có xảy ra cháy thì có lực lượng tại chỗ.
Để dập tắt ngay không cho nó cháy lan.
Cùng với đó, các đơn vị chức năng, các chủ rừng cũng hoàn thiện việc tu sửa và xây dựng mới.
Tròi quan sát lửa, sửa chữa mua mới 95 máy bơm chữa cháy, hơn 48.115 mét vòi chữa cháy.
Để bảo đảm hoạt động tốt, phục vụ công tác phòng chống cháy rừng.
Và không bị động khi có tình huống bất ngờ xảy ra.